Liên quan đến quá trình điều tra sai phạm tại công ty F88 vào ngày 29 tháng 3.
Công an tỉnh Hà Nam đã đồng loạt kiểm tra hành chính 6 chi nhánh kinh doanh của công ty cổ phần kinh doanh F88 trên địa bàn tỉnh.
Các tổ công tác của công an tỉnh đã đồng loạt kiểm tra về việc lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu tình hình hoạt động kinh doanh theo quy định của Bộ Công an.
Việc kê khai nội dung hồ sơ đăng ký doanh nghiệp, thực hiện các quy định về trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự khi tiến hành hoạt động ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Việc chấp hành các quy định pháp luật khi thực hiện hợp đồng cho vay, cầm cố tài sản, ký gửi tài sản, lãi suất.
Và qua kiểm tra, lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ các giấy tờ, tài liệu, dữ liệu lưu trữ có liên quan để xác minh làm rõ.
Còn tại Đồng Nai, sau khi nhận được thông tin về việc cặp vợ chồng đã bấm được 4 biển số xe máy siêu đẹp, Công an tỉnh Đồng Nai đã yêu cầu các đơn vị liên quan xác minh xử lý.
Trước đó mạng xã hội xôn xao.
Về thông tin cho rằng hai vợ chồng đến công an xã Sông Nhạn, huyện Cẩm Mỹ bấm chọn biển số xe máy.
Và đặc biệt là hai người này đều chọn được 4 biển số xe siêu đẹp.
Cụ thể, tại trụ sở công an xã Sông Nhạn, người đàn ông đến bấm số lấy biển kiểm soát cho xe máy Suzuki được biển số 60B6 88889 và xe SH được biển số là 60B6.
Cùng ngày, người vợ cũng đến bấm biển số xe máy biển kiểm soát cho hai xe.
Lần lượt được biển số là 60 B6 88888 và 60 B6.
Sau khi tiếp nhận thông tin, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo các đơn vị xác minh làm rõ, nếu phát hiện sai phạm trong quá trình bấm biển số xe, phải xử lý nghiêm nhằm đảm bảo tính minh bạch, công bằng và đúng theo quy định.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi vừa xảy ra vụ án đột nhập nhà dân với hành vi hết sức manh động.
Các đối tượng chọn thời điểm là đêm khuya và còn mang sẵn theo cả hung khí để chống trả nếu như bị phát hiện.
Chưa đầy 10 giờ đồng hồ sau khi gây án thì nhóm cướp manh động này đã bị lực lượng công an huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi bắt gọn.
Tháng 3, nghe thấy tiếng gõ cửa, anh Lê Quang Trung, 32 tuổi, ở xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh mở cửa thì một nhóm cướp cầm dao xông vào phòng, đe dọa cướp đi mô tô hiệu Exciter và điện thoại di động.
Trước vụ cướp liều lĩnh, Công an huyện Sơn Tịnh khẩn trương điều tra vụ việc. Các tổ công tác đã truy tìm, sàng lọc các đối tượng băng nhóm nghi vấn.
Quá trình truy xét tại hiện trường thì lực lượng công an huyện thì xác định nhiều đối tượng tham gia mang theo nhiều loại hung khí, phương tiện nguy hiểm.
Nên toàn bộ.
Cán bộ chiến sĩ tập trung kiên quyết đấu tranh. Đến trưa ngày 29 tháng 3 năm 2023 thì lực lượng công an huyện xác định 4 đối tượng gây án là đang lẩn trốn tại huyện Sơn Hà nên tiến hành truy xét.
Tại huyện Sơn Trà, các đối tượng Nguyễn Văn Đại, Phan Văn Cảm, Võ Thành Đạt cùng chú tại huyện Sơn Hà, Nguyễn Hồng Sơn chú tại thành phố Quảng Ngãi đã bị công an huyện Sơn Tịnh bắt giữ.
Mục đích bọn em cho nó cầm bay vô đó là để.
Hù dọa nó chứ không có ý định là chặt chém nó bất cứ gì. Thì nó trả lại số tiền nó đang Chỉ.
Chỉ nó là muốn trả nó số tiền gãy, số tiền là mà nó mượn thôi.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục hoàn tất các thủ tục để khởi tố vụ án, bị can và điều tra mở rộng làm rõ vụ việc.
Sáu đối tượng gây rối trật tự công cộng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội bắt giữ khẩn cấp.
Mươi đối tượng khác có liên quan cũng đã được triệu tập để làm rõ về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Vào tối ngày 27 tháng 3, lực lượng tuần tra công an huyện Đông Anh đã phát hiện hai nhóm đối tượng từ địa bàn huyện Sóc Sơn và huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội tụ tập đánh nhau, gây rối trật tự công cộng tại địa bàn xã Nguyên Khê, huyện Đông Anh.
Công an huyện Đông Anh đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự phối hợp với các đơn vị triển khai lực lượng tiến hành bắt giữ các đối tượng.
Qua xác minh điều tra, công an huyện Đông Anh đã làm rõ gần 50 đối tượng liên quan. Bước đầu xác định xuất phát từ mâu thuẫn trên mạng xã hội, cho nên các đối tượng trong hai nhóm đã điều khiển xe máy mang theo hung khí đến địa bàn huyện Đông Anh để đánh nhau. Công an huyện đã.
Cơ quan công an đã thu giữ nhiều tuyếp sắt có gắn dao để hai nhóm giải quyết mâu thuẫn.
Căn cứ vào tài liệu điều tra, Công an huyện Đông Anh đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 26 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Sợ hãi, hễ gặp nhóm thanh niên nào tụ tập đi đường, dù không biết là ai, nhóm này cũng phi xe theo đuổi đánh.
Cũng như bọn cháu cũng đi tụ tập thành nhóm đông, cầm hung khí xong rồi đánh võng lạng lách trên đường.
Chế tạo những cái này thì chủ yếu là để oai và kiểu để dọa sợ đấy chứ cũng không dám đánh.
Kiểu để oai với những người bên đường thôi.
Cháu xem trên mạng thì thấy chúng nó đã cũng đuổi đánh nhau, nó oai phóng lợn đuổi nhau.
Thì bọn cháu nghĩ là oai, bọn cháu làm theo rồi.
Khi cháu cầm những cái đồ này đi đường thì người dân đi đường có thấy và có gọi là sợ thì đứng gọn lại bọn cháu đi qua.
Hình ảnh ghi lại vụ hỗn chiến của 80 thanh niên diễn ra tại đường Nguyễn Văn Linh, phường Phúc Đồng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội. 80.
Đối tượng mang theo tuyếp sắt gắn dao phóng lợn.
Để đi thanh toán nhóm khác chỉ vì mâu thuẫn nhỏ trên mạng xã hội.
Và để xử đối thủ, hai bên rủ dê lôi kéo nhiều bạn bè trên mạng xã hội cùng tham gia.
Các nhóm thường hẹn với nhau thông qua mạng xã hội hoặc là thông qua các phương thức liên lạc như điện thoại di động.
Thậm chí là nhiều đối tượng ở trong này là chỉ có sự rủ rê lôi kéo thông qua.
Những người trong nhóm.
Chứ bản thân không có mâu thuẫn hay là không có quan hệ gì với cả những cái nhóm đối tượng cầm đầu.
Chúng tôi cũng đánh giá là quá trình khai thác thì cũng nhận định được cái nhận thức của cái lứa tuổi các đối tượng mà vi phạm này là đang là cái lứa tuổi vị thành niên.
Cái nhận thức về pháp luật là còn rất là chưa được đầy đủ.
Dẫn đến cái việc là các đối tượng là nghĩ cái việc mà tụ tập thành nhóm đi đuổi nhau và mang theo hung khí nó là cái việc bình thường.
Không nghĩ cái việc mà các đối tượng mang như thế là vi phạm.
Dẫn đến cái việc là các đối tượng thực hiện cái hành vi vi phạm pháp luật, khi mà bị cơ quan công an phát hiện và làm rõ thì lúc đó mới nhận thức được cái việc mà bản thân các đối tượng gây ra là vi phạm pháp luật.
Xã hội thường có tác động đến việc hình thành và phát triển nhân cách của con người.
Vì thế, gia đình, nhà trường và cộng đồng xã hội cần sát sao hơn trong mỗi bước đi của con trẻ.
Để các em khi bước vào ngưỡng cửa cuộc đời có những gì tốt đẹp nhất, đúng đắn nhất.
Có như vậy thì chính các em và các gia đình.
Mới không phải nói đến từ giá như.
mới không phải nói đến từ giá như
Đối tượng Lê Ngọc Sơn, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú xã Giới Phiên, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái. Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m75 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải. Còn về tội trộm cắp tài sản, Công an huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Mai Công Đoàn, sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại xã Phú Lạc, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m68 và có sẹo chấm cách 1 cm trên cánh mũi phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Phối hợp thực hiện.